Liên quan đến việc hàng trăm hecta dứa của người dân xã Bản Lầu, huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai bị táp lá thối quả do ảnh hưởng của nguồn khí thải độc hại từ nhà máy luyện kim màu thuộc công ty cổ phần Tứ Đỉnh gây ra.
Mới đây, Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai đã tổ chức họp báo thông tin vụ việc. Theo đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai đã yêu cầu công ty phải bồi thường số tiền 14,2 tỷ đồng cho người dân.
Tại buổi họp báo, người phát ngôn của Ủy ban Nhân dân tỉnh Lào Cai và đại diện Sở Tài nguyên Môi trường tỉnh Lào Cai cho biết, trong thời gian tháng 3 năm 2018, có 185 ha dứa và 5,2 ha cây cao su, chè và các cây trồng khác của 317 hộ ở 12 thôn của xã Bản Lầu, huyện Mường Khương bị táp lá, thối hỏng quả, gây thiệt hại nặng nề cho người dân địa phương.
Tổ công tác của tỉnh đã phối hợp với Viện Môi trường, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn lấy mẫu phân tích cho thấy.
Nguyên nhân làm dứa thối hỏng và cây trồng bị hư hại là do ảnh hưởng của lắng đọng acid sulfuric, đồng và khí so hai.
Căn cứ vào kết quả kiểm tra xác minh, Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai kết luận chủ thể làm phát sinh chất thải gây thiệt hại sản xuất nông nghiệp của người dân xã Bản Lầu là nhà máy luyện kim màu thuộc công ty cổ phần Tứ Đỉnh, yêu cầu đơn vị này đền bù toàn bộ thiệt hại đã gây ra đối với người dân địa phương.